Nhưng có một sự thật là vẫn có những kẻ mê muội tin vào luận điệu nhảm nhí, hoang đường và tiếp tay cho chúng thực hiện các hoạt động khủng bố phá hoại đất nước từ bên trong.
Đằng sau những chiêu trò lừa phỉnh gây ảo tưởng cho số trong nước của các đối tượng cầm đầu Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và cái kết thích đáng dành cho những kẻ tiếp tay thực hiện các hoạt động phá hoại sẽ là nội dung chính trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này.
Lại họ thì đó là tháng tư đen hay là ngày quốc hận.
Gần 50 năm sau ngày đất nước thống nhất, lịch sử đã sang những trang mới.
Với nhiều người, quá khứ đau thương của dân tộc đã khép lại.
Với họ không còn sự hận thù, mà thay vào đó là sự tự hào khi hướng về Tổ quốc, mong muốn được chia sẻ, đóng.
Tuy nhiên, đối lập với những tư tưởng tiến bộ này, vẫn có những kẻ tỏ ra hậm hực, cay cú với những thành quả mà Đảng và nhân dân Việt Nam đã giành được.
Đào Minh Quân và số cốt cán của tổ chức phản động lưu vong có tên Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời là những kẻ như vậy.
Mưu đồ thay đổi thể chế chính trị ở Việt Nam, xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng, hiện thực hóa cho ảo tưởng khôi phục nền Việt Nam Cộng Hòa thế hệ thứ ba, còn gọi là Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa, luôn được chúng nung nấu, ấp ủ.

Chỉ vì tin vào những lời hão huyền mà cái giá phải trả đối với kẻ tiếp tay cho các thế lực thù địch phá hoại đất nước như Dương là một bản án 11 năm tù, phải bồi thường số tiền lên tới 800 triệu đồng cho Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, An Giang và Kiên Giang đã xét xử gần 20 đối tượng là thành viên của tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Tuyên phạt nhiều bản án thích đáng.
Mức cao nhất là 13 năm tù cho tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Mặc dù số này không thực hiện những hoạt động khủng bố, nhưng đóng vai trò tích cực trong việc lôi kéo, phát triển lực lượng, in ấn tài liệu.
Hiến pháp Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa, chuẩn bị cờ vàng ba sọc đỏ, xúi giục người tham gia trưng cầu dân ý, bầu Đào Minh Quân làm tổng thống của Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa.
Ngoài ra, chúng đẩy mạnh đăng tải, phát tán những thông tin xuyên tạc, bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh, lãnh đạo Đảng, nhà nước, chia rẽ chính sách đại đoàn kết dân tộc.
Qua đấu tranh khai thác thì nhiều đối tượng thì cũng đã thừa nhận rằng là Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời sau khi tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia lâm thời thì các đối tượng cầm đầu có cán bên ngoài sử dụng Facebook liên lạc, đặt bí danh, bí số và cung cấp các cái mật khẩu để vào phòng họp. Thì.
Đó là một cái thủ đoạn là đối phó hết sức tinh vi, chúng lợi dụng cái sự phát triển của khoa học công nghệ cũng như là các cái ứng dụng trên nền tảng internet để tổ chức các hoạt động trực tuyến.
Đơn cử trong 12 đối tượng là thành viên của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời được đưa ra xét xử tại thành phố Hồ Chí Minh ngày 18 tháng 4 năm 2000.
Trần Văn Long, Nguyễn Minh Quang, Hồ Thị Xuân Hương, Nguyễn Thị Kim Phượng, Lê Ngọc Thành hay Ihon Enun.
Đều được số lưu vong đặt cho các bí số như A1200, A1239, A1237, A1208, A1245, A1234, phụ trách các khu vực An Giang, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng, Phú Yên và Kon Tum.
Hay như hai đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa và Dương Thị Bé được đưa ra xét xử vào ngày 16 tháng 10 vừa qua tại tỉnh Kiên Giang.
Khi được phân công vào bộ phận gọi là Nha nhân viên Bộ Quốc phòng và Đoàn lữ quân nhân.
Ngoài việc được cấp nhiều bí số khi nhận nhiệm vụ do số bên ngoài chỉ đạo như A1242, A6029, A10001, A1097, A0001, B20003, còn có nhiều bí danh như Nguyễn Nghĩa, Trần Nghĩa, Nguyễn Hoàng Nghĩa, Trần Chánh Trung, Mai Liên, Mai Chí Thanh.
Quá trình đấu tranh của cơ quan an ninh cho thấy, rất nhiều đối tượng không hiểu hoặc biết rất ít về tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, cũng không tiếp xúc trực tiếp với các đối tượng cốt cán, mà chỉ liên lạc thông qua các nền tảng mạng xã hội.
Chỉ vì tin vào những lời hứa hẹn về vật chất mà hoạt động theo chỉ đạo của chúng.
Người dân hết sức nâng cao cảnh giác trước những âm mưu ý đồ hoạt động tuyên truyền lôi kéo của tổ chức này.
Những người tham gia tổ chức này là vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Với bản án 9 năm tù giam, Ihon Eunun bỏ lại người vợ triền miên đau yếu về bệnh thận cùng hai con nhỏ dại nheo nhóc.
Hát Dăm, vợ của Ihon, không còn sức lao động, cuộc sống của ba mẹ con bây giờ trông cậy cả vào người mẹ già.
Ở thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk. Giờ này trong trạm giam, có lẽ hắn sẽ không khỏi xót xa ân hận nếu như.